Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến hết tháng 10 năm 2020.
Trên địa bàn toàn tỉnh Yên Bái đã trồng được hơn 16.700 hectare rừng, đạt 105 kế hoạch năm.
Từ đó góp phần đưa tỷ lệ che phủ rừng của Yên Bái lên 60%.
Trong tháng 10, lực lượng chức năng đã phát hiện 9 vụ vi phạm lâm luật, đã xử lý 9 vụ.
Lũy kế từ đầu năm đến nay là phát hiện 148 vụ vi phạm, đã tiến hành xử lý 137 vụ.
Tịch thu 86,76 mét khối gỗ các loại, thu nộp ngân sách trên 517 triệu đồng.
Thực hiện quản lý rừng bền vững và cấp chứng chỉ rừng FSC đã triển khai thực hiện tại ba huyện với diện tích 8 ha.
Thời gian tới, ngành nông nghiệp sẽ triển khai nhiều giải pháp nâng cao chất lượng vùng nguyên liệu.
Khuyến khích người dân phát triển trồng rừng gỗ lớn, đặc biệt là đẩy mạnh xây dựng.
Phát triển rừng trồng theo hướng quản lý bền vững để nâng cao giá trị gỗ khi xuất khẩu ra thị trường nước ngoài.